Hãng tin Yonhap dẫn nguồn tin quân đội Hàn Quốc cho biết trong hôm qua ngày 7 tháng 1.
Triều Tiên tiếp tục tiến hành tập trận bắn đạn thật từ bờ biển phía tây nước này.
Một số đạn pháo đã rơi ngay tại gần đường giới hạn phía bắc ranh giới trên biển Hoàng Hải giữa hai miền Triều Tiên.
Hiện căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên đang ở mức cao sau một loạt động thái gần đây của các bên. Theo Yonhap, quân đội Triều Tiên đã tập trận bắn đạn thật ở bắc đảo Yeonpyeong của Hàn Quốc.
Sau đó, quân đội Hàn Quốc ở các đảo tiền tuyến Yeonpyeong và Baengnyeong cũng tập trận bắn đạn thật để đáp trả.
Trong bối cảnh căng thẳng gia tăng do hành động quân sự liên tiếp của các bên.
Triển vọng phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên đang ngày càng trở nên.